Tại cửa khẩu quốc tế Tây Trang, Bộ đội Biên phòng Điện Biên phối hợp với Công an tỉnh Điện Biên.
Đã hoàn tất thủ tục tiếp nhận 69 công dân do Công an tỉnh Phong Sa Lì, Lào trao trả.
Các công dân mang quốc tịch Việt Nam ở 30 tỉnh thành trong cả nước gồm 48 nam 21 nữ, độ tuổi từ 15 cho tới 40.
Sau khi tiến hành kiểm tra và phát hiện số người trên không có giấy tờ cư trú hợp lệ.
Lực lượng chức năng của Lào đã bắt giữ và trao trả cho Việt Nam.
Trong số những người này có các trường hợp cư trú lao động trái phép ở Lào.
Một số trường hợp đi làm việc ở Thái Lan, Trung Quốc, Myanmar rồi nhập cảnh trái phép về Lào.
Bị lực lượng chức năng của Lào bắt giữ.
Sau khi tiếp nhận qua kiểm tra, tất cả 69 công dân trên đều có tình trạng sức khỏe tốt.
Lực lượng bộ đội biên phòng tổ chức xác minh lấy lời khai của số công dân trên.
Sau đó bàn giao cho các cơ quan chức năng theo quy định của pháp luật.